Từ ngày mai, về cơ bản nắng nóng ở miền Trung sẽ giảm xuống còn ở một vài nơi.
Và đợt nóng gay gắt kéo dài suốt từ ngày 5 tháng 7 đến giờ sẽ chấm dứt.
Rãnh thấp trục Tây Bắc Đông Nam cũng mở rộng vùng ảnh hưởng xuống phía Nam.
Khiến cho gió mùa Tây Nam sẽ phát triển mạnh hơn.
Từ chiều và tối nay, cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Các tỉnh như Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai hay là cả thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ là những nơi có mưa vừa đến mưa to và rông mạnh về chiều và tối.
Ở những vùng thấp trũng tại thành phố Hồ Chí Minh cần phải đề phòng tình trạng ngập úng.
Nền nhiệt tại Tây Nguyên sẽ giảm nhẹ còn từ 29 cho đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, miền Tây, nhiệt độ sẽ giao động là từ 31 cho đến 32 độ.
Khu vực miền Đông là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông và huyện đảo Hoàng Sa mưa tăng lên mức rải rác.
Tại khu vực giữa Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục duy trì tình trạng mưa rông từ giải rác đến nhiều nơi.
Nên tầm nhìn xa hầu khắp các khu vực trên Biển Đông đều thấp dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.